Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Tổng cục Du lịch phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã tổ chức hội thảo quốc tế về phát triển du lịch tàu biển.
Chương trình có sự tham gia của trên 150 đại biểu, đại diện cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Thuộc Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, cơ quan quản lý du lịch một số địa phương.
Hiệp hội Du lịch, Công ty Quản lý Cảng biển Quốc tế của Việt Nam, đại lý tàu biển và các doanh nghiệp du lịch.
Trong vòng 5 năm từ 2013 đến 2018 trở lại đây, tổng số lượt khách tàu biển thế giới đã tăng khoảng 24.
Từ 21 triệu lượt khách lên khoảng 26 triệu lượt khách năm 2015.
Hiện nay, nhiều hãng tàu lớn trên thế giới thường đưa khách đi theo tuyến châu Âu, châu Mỹ, Địa Trung Hải.
Đã bắt đầu chuyển hướng khai thác tuyến du lịch sang khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Với những con tàu hiện đại, tải trọng lớn.
Với mong muốn tạo ra sự đột phá cho phát triển du lịch tàu biển trong thời gian tới, hội thảo đã có rất nhiều ý kiến.
Nhằm tăng cường liên kết, hợp tác, trao đổi kinh nghiệm với các nước có ngành dịch vụ tàu biển phát triển.
Các hãng tàu biển quốc tế, các bộ ngành trung ương, các cơ quan quản lý, các cảng biển, doanh nghiệp đầu tư.
Các hãng lữ hành, các đại lý hàng hải.
Để đề ra các biện pháp thiết thực hiệu quả, góp phần thúc đẩy ngành du lịch tàu biển của Việt Nam phát triển nhanh.
Khẳng định vị thế của du lịch tàu biển của Việt Nam và góp phần sớm đưa Việt Nam trở thành một điểm đến hấp dẫn.
Của khách du lịch tàu biển trong khu vực.